Thưa quý vị, liên quan đến vụ một cư dân ở chung cư Sài Gòn Riverside, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Bị chủ chó hành hung phải nhập viện.
Vào chiều ngày hôm qua 7 tháng 2, Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản.
Truyền đạt ý kiến của Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Dương Anh Đức.
Tới các đơn vị có liên quan yêu cầu khẩn trương xử lý vụ việc.
Trước đó vào ngày 4 tháng 2, Công an phường Phú Thuận phối hợp với Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh.
Giải quyết đơn của anh Nguyễn Hoàng Dũng tố cáo một người khác có hành vi hành hung.
Tại trung cư Sài Gòn Riverside.
Đoạn clip ghi lại vào tối ngày 2 tháng 2, anh dẫn con trai đứng đợi thang máy tại sảnh chung cư.
Lúc này con chó của một người đàn ông đang thả rông không dọ mõm.
Liên tục tiến lại gần con trai của anh Dũng.
Do sợ con bị cắn nên anh Dũng đã lấy chân đẩy con chó ra.
Ngay lập tức, người chủ chó đã dùng tay đánh mạnh khiến cho anh Dũng ngã xuống đất choáng váng.
Theo chẩn đoán của bác sĩ.
Bệnh nhân bị sưng bầm vùng gò má trái, chảy xước gò má phải, rách mí trái.
Phải khâu 5 mũi và vỡ một mảnh răng cửa hàm dưới trái, ngực trái có vết sưng.
Nạn nhân đã có đơn yêu cầu giám định thương tích và xử lý đối tượng hành hung theo đúng quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ bắt giữ một cặp vợ chồng.
Liên tiếp gây ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Tỉnh với tổng giá trị tài sản trộm cắp trên 1 tỷ đồng. Trước đó, vào những tháng cuối năm 2022, nhiều hộ dân trên địa bàn các huyện Krông Năng.
Crong Bắc và Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk liên tiếp bị kẻ gian đột nhập vào nhà trộm cắp.
Cậy phá kết sắt lấy tiền vàng.
Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Qua quá trình khám nghiệm.
Đoạn hoạt động.
Cũng như đối tượng.
Các đối tượng.
Rồi các cái tài sản chiếm đoạt.
Ông thể hiện là rất là tinh vi.
Và khả năng do một nhóm đối tượng.
Hoạt động chuyên nghiệp.
Gây ra các vụ án này.
Với quyết tâm đấu tranh tội phạm đến cùng.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh.
Đã bắt giữ thành công nghi phạm.
Gây ra các vụ trộm trên là.
Vợ chồng Phạm Văn Thông, 46 tuổi.
Và Nguyễn Thị Hồng, 42 tuổi.
Trú tại xã Cư Né, huyện Crong Bắc, tỉnh Đắk Lắc.
Vì cần tiền tiêu xài cá nhân.
Và trả các khoản nợ.
Nên vợ chồng Thông đã nảy sinh ý định đi trộm cắp.
Để thực hiện hành vi.
Thông đã trộm một chiếc xe máy.
Rồi lắp biển số giả vào làm phương tiện đi gây án.
Hàng ngày, hai đối tượng bịt kín mặt.
Chở nhau đi dò la.
Khi thấy nhà dân nào sơ hở.
Thì Hồng đứng ngoài cảnh giới.
Còn Thông đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Bước đầu, cơ quan công an xác định.
Hai đối tượng đã gây ra hơn 10 vụ trộm cắp.
Tại nhiều hộ dân ở các huyện Crong Năng.
Crong Bắc và Ea Hờ Leo.
Theo lời khai của các bị hại.
Cặp vợ chồng này đã chiếm đoạt.
Với tổng giá trị tài sản là trên 1 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý hai đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trộm cắp tài sản có trị giá khoảng 1,5 tỷ đồng.
Nguyễn Thành Vũ trú tại thị trấn Tràm Chim, huyện Tam Nông.
Vừa bị công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp khởi tố.
Theo điều tra vào chiều ngày 23 tháng 1.
Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
nhận được tin báo của một người xã hội
Trú tại thị trấn Tràm Chim, huyện Tam Nông.
Bị mất trộm 600 triệu đồng và 40.000 đô la Mỹ.
Tổng trị giá tài sản khoảng 1,5 tỷ đồng.
Sau 2 ngày khẩn trương điều tra.
Công an huyện Tam Nông đã bắt giữ Vũ.
Tại xã Hưng Thạnh, huyện Tháp 10.
Khi đối tượng đang trên đường từ thành phố Hồ Chí Minh.
Quay về nhà tại thị trấn Tràm Chim.
Qua khám xét thu giữ tài sản khoảng 1,7 tỷ đồng.
Và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Thưa quý vị, nguy cơ cháy nổ tại các khu vực tín ngưỡng.
Như đền chùa do việc thắp hương đốt vàng mã.
Luôn rất lớn, nhất là trong mùa cao điểm lễ hội.
Do đó mà công tác phòng cháy vẫn là vấn đề.
Hết sức quan trọng được đặt ra.
Vâng, tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Điều này lại càng là vấn đề cấp thiết.
Khi mà hầu hết các đền chùa, hội quán.
Đều có kết cấu là cầu gỗ.
Và lượng người dân du khách đổ về đây.
Để tham quan cũng như là đi lễ rất lớn.
Công tác phòng cháy được thực hiện.
Một cách nghiêm ngặt tại mỗi một điểm di tích.
Hội quán Quảng Đông nằm trong khu phố cổ Hội An.
Du khách vào đây lễ bái.
Được những người làm công tác phục vụ.
Trong hội quán phát duy nhất mỗi người.
Một thẻ hương để thắp tại khu vực chính điện.
Hội quán hạn chế người dân.
Mang vàng mã đến lễ.
Nếu có, việc hóa vàng sau đó.
Sẽ do chính nhân viên hội quán thực hiện.
Theo giờ và khu vực quy định.
Đốt thì chúng tôi có nhân viên ở đây.
và có nhân viên ở đây

Thí dụ sau khi tăng.
Sau khi mà đóng cửa xong.
Chuẩn bị đóng cửa thì chúng tôi nhân viên.
Chúng tôi sẽ đốt vàng mã.
Và chúng tôi sau khi chúng tôi về.
Thì chúng tôi kiểm tra lại.
Như thế nào cho nó an toàn.
Thì chúng tôi mới đóng cửa về.
Tất cả những cái nội quy của hội quán.
Đưa ra như về cái phòng cháy chữa cháy.
Hoặc là mỗi du khách.
Chỉ thắp một nén nhang.
Khi tới đây thì với cái.
Như thế là tôi thấy rất là tốt.
Cũng nằm trong khu phố cổ.
Quan Công Miếu hay còn gọi là chùa Ông.
Là điểm di tích thu hút nhiều nhất.
Người dân đến sinh lộc đầu năm.
Trong dịp Tết Nguyên Tiêu.
Người đến lễ được nhân viên ban quản lý di tích.
Phát hương theo đúng quy định.
Khu vực thắp hương luôn có nhân viên.
Túc trực rút chân hương, dập hương.
Không để hương quá nhiều.
Dẫn đến bùng lửa phát cháy.
Về cái lực lượng thì cũng có phân công.
Đầy đủ cho anh em túc trực.
Từng cái khâu một.
Ví dụ như là đốt dập hương.
Phải kịp thời.
Rồi cái lực lượng mà trực.
Để mà phân phát hương.
Cũng theo cái quy định vàng mã.
Thì không có được là đốt trong cái di tích.
Ví dụ như bà con nhân dân mà đến cúng.
Thì người ta cũng dâng lên cúng xong rồi.
Thì người ta cũng phải, mình cũng phải hạ xuống.
Và thứ nhất là họ có nhu cầu.
Thì mình cấp phát lại cho bà con.
Không có nhu cầu thì mình cũng phải là.
Có cái nơi quy định.
Sau cái lễ Nguyên Tiêu thì mình cũng.
Trước đó, để chuẩn bị.
Cho lễ hội Nguyên Tiêu.
Cùng với việc lên phương án thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Công an thành phố Hội An đã phối hợp.
Với các đơn vị liên quan tiến hành kiểm tra công tác.
Phòng cháy chữa cháy tại tất cả các điểm di tích.
Đối với những khu vực thu hút đông người dân.
Đến lễ sẽ yêu cầu bổ sung.
Thiết bị chữa cháy.
Công an thành phố đã tiến hành kiểm tra.
Hết toàn bộ các điểm di tích.
Mà nơi sẽ tổ chức diễn ra hoạt động.
Kiểm tra các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là cũng có yêu cầu.
Chủ di tích.
Cũng như là cái yêu cầu về vấn đề bố trí.
Con người thì vấn đề trực canh gác.
Vấn đề người dân nhân dân đến thắp hương.
Trong vấn đề xử lý tại chỗ.
Ngoài ra thì công an thành phố cũng đã.
Đề nghị và cũng đã được sự đồng ý.
Của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy của công an tỉnh.
Hỗ trợ là bố trí xe chữa cháy.
Tại sân mặt trận thành phố.
Tức là rất gần khu vực Chùa Ông.
Để đảm bảo khi có sự cố xảy ra.
Thì có thể là xử lý ngay.
Thực tế đã có không ít vụ cháy.
Đã xảy ra tại các khu vực tín ngưỡng.
Do việc thắp hương đốt vàng mã.
Để tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Bên cạnh vai trò quản lý của lực lượng chức năng.
Điều quan trọng là việc thực hiện nghiêm các quy định.
Tại từng điểm di tích đền chùa.
Cũng như nâng cao ý thức chấp hành.
Của mỗi một người dân.
Đi đòi nợ 900.000 đồng.
Rồi xảy ra cãi vã.
Đối tượng đã đâm chết con nợ.
Ngay trong đêm, Nguyễn Hữu Sang, trú tại thị xã Bình Minh.
Tỉnh Vĩnh Long đã bị bắt khẩn cấp.
Khi đang lẩn trốn tại nhà trọ trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 18 h ngày 7 tháng 2.
Sang đến nhà anh Nguyễn Văn Thương.
Chú cùng địa phương để đòi nợ.
Tuy nhiên hai bên xảy ra cãi vã.
Bị anh Thương dùng thanh sắt tấn công.
Sang đã rút dao đâm gục nạn nhân.
Rồi bỏ trốn.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết.
Trung tâm đăng kiểm đang tạm dừng hoạt động.
Để phục vụ điều tra sẽ mở cửa trở lại.
Nếu được cơ quan có thẩm quyền chấp thuận.
Đó là trung tâm số 2901V.

S ở Hòa Bình.
Hiện Cục Đăng kiểm Việt Nam đang nỗ lực lãnh đạo.
Chỉ đạo nâng cao chất lượng kiểm định xe cơ giới.
Đồng thời có các giải pháp kịp thời.
Để tháo gỡ khó khăn nhằm phục vụ.
Người dân doanh nghiệp đưa xe đến kiểm định.
Như bố trí cán bộ giám sát kiểm tra.
Thông qua hệ thống giám sát trực tuyến.
Tăng cường tập huấn nghiệp vụ đăng kiểm viên chặt chẽ.
Và đúng quy định.
Huyện Con Plong, tỉnh Con Tum lại tiếp tục.
Rung chuyển vì động đất. Cụ thể, vào chiều tối qua.
Trên địa bàn này đã liên tục xảy ra.
Trận động đất.
Ba trận động đất này có độ lớn.
Là 2,5, 2,7 và 3,6 độ.
Cùng độ sâu chấn tiêu là 8,1 km.
Theo số liệu thống kê.
Động đất xảy ra thường xuyên hơn trong thời gian gần đây.
Và có xu hướng tăng lên về độ lớn.
Mặc dù chưa ghi nhận thiệt hại về người và của.
Tuy nhiên các rung động địa chấn.
Đã gây ảnh hưởng nhất định đến đời sống.
Cũng như tâm lý của nhân dân trong khu vực.
Các cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục theo dõi.
Để có hướng cảnh báo tiếp theo.